Kỷ niệm 45 năm thiết lập ngoại giao giữa Hà Lan và Việt Nam tại Đà Lạt.
Dưới sự chứng kiến của lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng và Đại sứ quán Hà Lan tại Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Rick Joan Việt Nam thuộc tập đoàn Rick Joan Hà Lan và ngành nông nghiệp tỉnh Lâm Đồng.
Đã ký kết hợp tác cùng nghiên cứu phát triển giống rau mới.
Theo biên bản ghi nhớ hợp tác, công ty Rick One thực hiện các hoạt động nghiên cứu.
Nhân giống để tạo ra các giống rau mới, đáp ứng nhu cầu của người trồng và người tiêu dùng.
Chia sẻ kiến thức để tối ưu hóa tiềm năng, năng suất của các giống rau.
Giúp người trồng giảm việc sử dụng hóa chất nông nghiệp thông qua cải thiện khả năng kháng sâu bệnh.
Và các kỹ thuật trồng mới, thành lập trạm nghiên cứu và phát triển giống rau tại Lâm Đồng.
Phía ngành nông nghiệp Lâm Đồng tham gia đánh giá các thí nghiệm nghiên cứu giống rau mới của Rick One.
Thực hiện tại địa phương và đề xuất, khuyến cáo bộ giống rau tốt để đưa vào sản xuất.
Phối hợp tổ chức các hội thảo tập huấn chuyển giao kỹ thuật canh tác tiên tiến.
Chúng tôi rất tự hào vì được là một phần của nền nông nghiệp rất tiềm năng và đang phát triển như thế này.
Chúng tôi đang xây dựng một trạm nghiên cứu và phát triển giống rau phù hợp điều kiện khí hậu.
Thổ nhưỡng tại Đà Lạt, Lâm Đồng nói riêng, cũng như giống rau mà người tiêu dùng Việt Nam sẽ thích.
Ngày càng có nhiều nông dân phát triển theo hướng áp dụng công nghệ cao và sử dụng giống chất lượng cao.
Đây là thị trường tiềm năng với chúng tôi.
Hiện Lâm Đồng được đánh giá là địa phương tiên phong trong sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Với diện tích hơn 50 hectare, chiếm 18% đất sản xuất toàn tỉnh.
Theo đánh giá từ đối tác Hà Lan, với khí hậu tốt và nông dân sáng tạo, chăm chỉ.
Tỉnh Lâm Đồng đang dẫn đầu trong ngành nông nghiệp hiện đại của Việt Nam.
Đặc biệt tập trung vào ngành trồng rau cao cấp, tỉnh Lâm Đồng đang tạo ra một khuôn khổ hỗ trợ thúc đẩy ngành nông nghiệp phát triển.
Với một cái điều kiện sinh thái rất thuận lợi cho phát triển nông nghiệp, đặc biệt là nông nghiệp công nghệ cao.
Các doanh nghiệp của Hà Lan đã đến Lâm Đồng rất là sớm, trên 25 năm qua.
Có thể nói rằng những cái cây đặc sản tỉnh Lâm Đồng, rau hoa, cây quả.
Các doanh nghiệp của Hà Lan đã được tham gia đầu tư và hợp tác với các doanh nghiệp Lâm Đồng.
Để góp phần cho nông sản Lâm Đồng tham gia thị trường thế giới.
Cùng ngày, trong khuôn khổ Ngày Hà Lan tại Đà Lạt diễn ra hội thảo sản xuất lương thực bền vững.
Với chủ đề Thực phẩm đến từ đâu? Giải pháp từ Hà Lan cho sản xuất thực phẩm bền vững tại Việt Nam.
Các đại biểu đã thảo luận chia sẻ các chuyên đề về đào tạo nhân lực ngành rau quả.
Giải pháp phát triển rau hoa bền vững, dinh dưỡng từ tự nhiên và chia sẻ một tương lai sống lành mạnh.
Ngày Hà Lan tại Đà Lạt sẽ diễn ra đến ngày chín tháng 6.